Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã ghi nhận một trường hợp nhiễm virus Zika đầu tiên trên địa bàn tỉnh.
Bệnh nhân nam 19 tuổi trú tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Tân Thành, nhập viện tại Trung tâm Y tế huyện Tân Thành ngày 30 tháng 10, xuất viện ngày 2 tháng 11.
Sau đó bệnh nhân chuyển lên khám điều trị tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh và được chẩn đoán nhiễm virus Zika.
Sau khi nhận được thông tin bệnh nhân nhiễm virus Zika, ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã điều tra nguồn gây bệnh và thực hiện các biện pháp ngăn chặn bệnh lây lan.
Trước thời điểm bị bệnh, bệnh nhân có đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 14 tháng 11, ngành y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Viện Pasteur lấy mẫu xét nghiệm phun khử trùng tại khu vực bệnh nhân này lưu trú.